Các cấp ủy Đảng trong Công an Nhân dân, tập trung mọi nguồn lực, quyết liệt thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đổi mới, nâng cao chất lượng công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân theo phương châm.
Thanh tra, kiểm tra phải có trọng tâm, trọng điểm, giám sát phải mở rộng, kết luận rõ ràng, xử lý nghiêm minh.
Đến thăm, chúc mừng Giáng sinh và năm mới đến các chức sắc, tín đồ Công giáo và Tin lành.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an mong muốn các vị chức sắc, tín đồ Công giáo, Tin lành tiếp tục đoàn kết cùng nhân dân cả nước.
Thực hiện tốt chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, cùng nhau chung sức, đồng lòng xây dựng quê hương đất nước Việt Nam đoàn kết hùng mạnh.
Tiếp tục ủng hộ, đóng góp nhiều hơn nữa cho phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sống tốt đời, đẹp đạo, đồng hành cùng sự phát triển của lực lượng công an nhân dân.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, dẫn đầu đoàn công tác đề án 06 của Chính phủ.
Đã làm việc với các cơ quan hữu quan Vương quốc Hà Lan, mong muốn Bộ Nội vụ và Quan hệ Vương quốc Hà Lan và các chuyên gia chuyển đổi số.
Sẽ tăng cường phối hợp chặt chẽ, giúp đỡ Việt Nam trong chuyển đổi số, quản lý dân cư và quản lý dữ liệu.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đã hội đàm với bà Nicole de Moor, Quốc vụ Khanh phụ trách di cư và tị nạn, Bộ Nội vụ Vương quốc Bỉ.
Qua đó đề nghị hai bên tiếp tục thúc đẩy hợp tác, chia sẻ trong lĩnh vực phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm tổ chức đưa người di cư bất hợp pháp.
Phối hợp điều tra, bóc gỡ các đường dây mua bán người và đưa người di cư trái phép, chia sẻ kinh nghiệm trong quá trình thực hiện số hóa, kết nối dữ liệu. Dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hội nghị Liên Bộ trưởng các nước thành viên COMIT lần thứ 5 theo hình thức trực tuyến, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ, thời gian tới, Chính phủ Việt Nam sẽ tiếp tục hoàn thiện cơ sở pháp lý về công tác.
Trung tướng giáo sư tiến sĩ Lê Văn Thắng chúc mừng và biểu dương những kết quả thành tích mà tập thể khoa An ninh xã hội, các thế hệ lãnh đạo giảng viên đạt được trong 40 năm qua.
Với vai trò là đơn vị chủ lực trong đào tạo nguồn nhân lực thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh xã hội của Học viện An ninh Nhân dân.
Để đáp ứng yêu cầu thực tiễn bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình hiện nay, đồng chí Giám đốc Học viện yêu cầu khoa An ninh xã hội phát huy tinh thần đoàn kết.
Xây dựng tập thể vững mạnh, đổi mới nội dung, phương pháp, tiếp tục gặt hái nhiều thành tích trong công tác giảng dạy, nghiên cứu khoa học, góp phần tích cực vào công tác giáo dục, đào tạo của Học viện An ninh Nhân dân.
Với những thành tích đã đạt được, dịp này, Khoa An ninh xã hội, Học viện An ninh Nhân dân đã vinh dự được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Thưa quý vị, vào ngày 18 tháng 12 năm 1972, cách đây vừa tròn 50 năm, quân dân miền Bắc đã bắt đầu mở chiến dịch kéo dài 12 ngày đêm.
Anh dũng chiến đấu đánh bại cuộc tập kích đường không chiến lược của không quân Mỹ vào Hà Nội, Hải Phòng, lập nên một kỳ tích vang dội, chiến thắng Điện Biên Phủ trên không.
Buộc Mỹ phải ký kết Hiệp định Paris về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình tại Việt Nam.
Chiến thắng này mang nhiều nét đặc sắc về nghệ thuật quân sự. Cho đến nay, nhiều hiện vật liên quan đến cuộc chiến vẫn còn được lưu giữ.
Đó là minh chứng cho sự quả cảm mưu trí của thế hệ cha ông, cho thấy tầm vóc, ý nghĩa thời đại và giá trị lịch sử của chiến thắng.
Cũng như sự quyết tâm, ý chí của quân và dân Hà Nội những ngày sụp sôi đánh Mỹ.
Bạn Hoàng Thành Long, một học sinh chuyên sử của trường Trung học phổ thông Hà Nội Amsterdam.
Chỉ được biết đến chiến dịch Hà Nội 12 ngày đêm.
thông qua các bài giảng và các tài liệu lịch sử. Được tìm hiểu về lịch sử thông qua những hiện vật còn được lưu giữ, đem đến cho em nhiều điều thú vị. Em thực sự rất là khâm phục tinh thần đoàn kết của cha ông, từ những chiến sĩ tên lửa, đội tên lửa đến cả dân quân tự vệ thì.
Tinh thần đoàn kết của họ đã chiến thắng một kẻ thù mạnh nhất thế giới lúc bấy giờ và em là một người dân thủ đô và em thực sự tự hào. Tìm hiểu hơn về quá khứ anh hùng của dân tộc và về cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Có thể nói là rất oanh liệt của dân tộc.
Tấm hình nữ tự vệ tuổi mới đôi mươi, chít khăn tang, nén đau thương cùng đồng đội.
Bám sát trận địa bên mâm pháo chống lại B-52 của Mỹ được lưu giữ tại Bảo tàng Chiến thắng B-52.
Đó là bà Phạm Thị Viễn, nữ tự vệ nhà máy cơ khí Mai Động.
Bố mất thì đã mất rồi.
Nhưng mà nhiệm vụ của tôi thì vẫn là ở trên trận địa.
Cho nên là tôi phải quay lại trận địa để cùng với anh em trực chiến ở trên trận địa.
Hoàn thành cái nhiệm vụ của một chiến sĩ tự vệ trong cái thời điểm năm 1975.
Phải tiếp tục sẵn sàng để khi mà chúng là liều lĩnh xâm phạm vùng trời Hà Nội thì mình nhả đạn được kịp thời.
Còn đây là xác của các siêu pháo đài bay B-52, niềm kiêu hãnh của không lực Hoa Kỳ.
Bị quân dân miền Bắc quật đổ trong chiến dịch phòng không năm nào.
Thành thật mà nói, tôi không hiểu nhiều về những gì đã xảy ra ở đây.
Nhưng những hiện vật này cho tôi cảm nhận về ý chí của người Việt Nam trong cuộc chiến năm xưa.
Bảo tàng Chiến thắng B52 đang lưu giữ rất nhiều hiện vật từ cuộc tập kích đường không chiến lược của Mỹ.
Vào Hà Nội, Hải Phòng và các tỉnh thành phố lớn của miền Bắc trong 12 ngày đêm cuối tháng 12 năm 1972.
Đây có thể coi là bảo tàng độc đáo nhất thế giới, bởi chỉ ở Việt Nam mới có một bảo tàng.
Dành riêng cho việc trưng bày chiến thắng máy bay B-52.
Ngoài cái bộ sưu tập xác máy bay của đế quốc Mỹ, của Mỹ thì chúng tôi còn trong cái bộ sưu tập còn nhiều các bộ sưu tập.
Liên quan đến hệ thống súng máy pháo phòng không, tức là của quân và dân ta.
Cũng như là bộ sưu tập được bố trí ở cái trong nhà trưng bày là những cái bộ sưu tập liên quan đến phản ánh cái tư liệu hiện vật.
Liên quan truyền thống của lực lượng vũ trang thủ đô.
Bộ sưu tập về.
Các hiện vật liên quan đến tang vật của phi công Mỹ.
Năm đã trôi qua, những hiện vật được lưu giữ sẽ là cầu nối giúp thế hệ trẻ hiểu về một phần lịch sử.
Sức mạnh dân tộc, tinh thần đoàn kết và ý chí quật cường mới có thể chiến thắng những vũ khí.
Phương tiện chiến tranh hiện đại của đế quốc Mỹ.
Trong phần tiếp theo, gió mạnh tại Phú Yên đã gây ảnh hưởng.
Lớn đến người dân, một số chuyến bay tại đây không thể hạ cánh.
Đảm bảo an ninh cho trận chung kết World Cup 2022.
Một số tin tức về an ninh trật tự, sử dụng vũ khí để cướp tài sản của công dân rồi nhanh chóng tẩu thoát, một đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương bắt giữ sau 28 năm trốn truy nã.
Vào sáng ngày 17 tháng 12 tại phường 4 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Hợi, chú xã Văn Đức, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đây là đối tượng bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Hưng, nay là tỉnh Hải Dương, ra lệnh truy nã về tội cướp có vũ khí.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương, lập gia đình và làm ăn sinh sống trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Hiện đối tượng đã được đưa về trụ sở cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương để tiếp tục điều tra xử lý.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản về việc bảo đảm an ninh an toàn và chất lượng phục vụ hành khách dịp Tết Nguyên đán 2024.
Cơ quan này đặc biệt lưu ý các đơn vị khi triển khai việc phục vụ các chuyến bay đêm tại các cảng hàng không.
Cần lắp đặt hệ thống đèn tín hiệu hàng không phục vụ khai thác ban đêm.
Ngoài ra cần phối hợp chặt chẽ với các hãng hàng không để đảm bảo an ninh an toàn và chất lượng dịch vụ trong quá trình phục vụ hành khách.
Bao gồm trường hợp xảy ra tình huống chậm chuyến, hủy chuyến.
So với lịch bay thường lệ mùa đông 2022-2023, trung bình hàng ngày, các hãng hàng không khai thác tăng thêm từ 250 cho tới 290 chuyến trên các đường bay nội địa.
Tại thành phố Tuy Hòa của tỉnh Phú Yên, vào ngày hôm nay.
Gió giật cấp 7, cấp 8 đã quật ngã xe máy đang chạy trên đường và làm nhiều vườn quất mai Tết của người dân bị ngã đổ.
Ghi nhận tại thành phố Tuy Hòa vào đêm ngày 17 và sáng ngày 18 tháng 12.
Gió mạnh đã khiến cho nhiều cây xanh trên các tuyến đường nội thị bị bật gốc ngã đổ.
Một số bảng hiệu cũng bị gió mạnh thổi bay.
Nhiều người đi trên tuyến đường Hùng Vương bằng xe máy cũng bị gió mạnh quật ngã và không thể di chuyển được.
Sau đợt gió mạnh, những.
Chậu hoa cúc có chiều cao hơn 1 mét được trồng trong các chậu lớn, có đường kính khoảng 0,5 mét, bị ngã đổ nằm sát dưới mặt đất.
Và tại một khu vườn ở thành phố Tuy Hòa, 1.200 chậu cúc chuẩn bị cho dịp Tết Nguyên đán sắp tới cũng bị ngã đổ hoàn toàn.
Đã có 3 chuyến bay về sân bay Tuy Hòa không thể hạ cánh được vì thời tiết xấu và gió quá lớn.
Thành phố Tuy Hòa đã chỉ đạo khắc phục cây xanh ngã đổ và kiểm tra giả soát thống kê thiệt hại của nông dân.
Hướng dẫn người dân tìm cách khắc phục hậu quả.